Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày 9 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Có 15.779 ca mắc covid mười chín tại 60 tỉnh thành phố. Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất, vượt mốc.
Trong ngày có hơn 12 200 ca khỏi, 202 trường hợp tử vong.
Và đến nay thì các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm 13.736.710 liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ trong độ tuổi từ 12 tới 17 tuổi, trong đó thì có 7 918 438 mũi 1 và 5 818 272 mũi 2.
Có hơn 400.000 liều thuốc Monupiravir được Bộ Y tế phân bổ cho 53 địa phương.
Trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ.
Ngày hôm nay ngày 9 tháng 1, Sở Y tế tp hcm.
Cho biết trong một tháng qua thì các quận huyện đã lập danh sách quản lý được 639.972 người thuộc nhóm nguy cơ.
Trong đó phát hiện 25.642 người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, chiếm tỷ lệ 4.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng và thu giữ 144 viên ma túy tổng hợp và 12 bánh heroin.
Cụ thể vào lúc h 30 phút ngày 8 tháng 1 tại bản Tà Xú Lình, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Tần Xảo và Tần Đậu.
Đang vận chuyển 24 bánh lớn hình vuông bọc băng keo chống ẩm màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ chứa 144 viên ma túy tổng hợp.
Hai bánh hình vuông màu đen chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin, trọng lượng khoảng 700 g.
Mở rộng chuyên án đến 1 h 30 phút ngày 9 tháng 1 tại khu vực bản Púng Dắt 2, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ đối tượng Mùa A Dế cùng tăng vật là 10 bánh heroin.
Dễ khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho đối tượng mang quốc tịch Lào với tiền công là 30 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng hết sức táo tợn xảy ra vào chiều ngày 7 tháng 1.
Tại phòng giao dịch Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và sáng nay, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương cho biết đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày 9 tháng 1 tại khu vực phường Bắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam trú tại huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Đây là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào khoảng 15 h 20 phút ngày 7 tháng 1, tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đã xảy ra vụ đối tượng dùng vật nghi là súng uy hiếp, khống chế giao dịch viên và cướp số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng này ra ngoài cửa cướp một xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Thời điểm bắt giữ, đối tượng Nam thu được khẩu súng bắn đạn trì sử dụng gây án, số tiền và xe mô tô đối tượng cướp được ở ngân hàng. Công an thành.
Phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa một sới gà đá gà ăn thua bằng tiền, ăn thua quy mô lớn, chuyên hoạt động trong các khu dãy cà phê vắng.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, bắt giữ gần 30 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 con gà, gần 100 triệu đồng và trên 30 chiếc điện thoại di động.
Được biết sới đá gà này đã hoạt động gần một tháng nay, mỗi hiệp đá gà các đối tượng cá cược từ 1 đến 10 triệu đồng.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng thường chọn địa điểm tổ chức đá gà ở những khu dãy cà phê vắng người, liên tục thay đổi địa điểm.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Huy Hoàng và Hoàng Đình Luật.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua quá trình điều tra xác định, hai đối tượng đã cho khách vay tiền theo hai hình thức vay trả lãi ngày và bốc bắt họ.
Với mức lãi suất từ 4 đồng cho đến 10 đồng cho 1 triệu đồng và trên một ngày.
Khách vay tiền của Hoàng và Luật đa số là những người dân trên địa bàn thành phố Hưng Yên, số tiền vay từ 5 triệu đến 40 triệu đồng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm việc được với 21 khách vay tiền và xác định được tổng số tiền các đối tượng cho vay là.
340 triệu đồng.
Với lãi suất thu được là hơn 80 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ tài liệu vật chứng liên quan gồm sổ sách ghi chép, giấy tờ tùy thân của các khách hàng, giấy biên nhận tiền đặt cọc và số tiền hơn 17 triệu đồng.